Với những nội dung đáng chú ý liên quan đến vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào rạng sáng ngày hôm nay 24 tháng 9 tại khu Hợp Thành, phường Phương Nam, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh, khiến 4 bà cháu trong một gia đình bị tử vong. Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ việc.
Chiều nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Lê Quý Vương, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã xuống hiện trường chỉ đạo công tác điều tra, tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và tiến hành các biện pháp điều tra xác minh. Căn cứ kết quả khám nghiệm hiện.
Trường, tử thi và các tài liệu điều tra ban đầu đã thu thập được, có cơ sở xác định là vụ án giết người, cướp tài sản gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng. Công an tỉnh Quảng Ninh đã khởi tố vụ án hình sự để tiến hành điều tra vụ án theo quy định của pháp luật. Như ANTV đã đưa tin, vào khoảng 7 giờ sáng ngày 24 tháng 9, chị Vũ Thị Thanh, sinh năm 1983, nhân viên của cửa hàng kinh doanh xăng dầu Phương Nam, đi làm ca về nhà riêng ở tổ 1 khu Hợp Thành, phường Phương Nam, thành phố Uông Bí.
Thì phát hiện trong nhà bốn bà cháu bị chết, có tác động thương tích, nghi có dấu hiệu án mạng.
Nạn nhân gồm bà Nguyễn Thị Hát, sinh năm 1955, là mẹ đẻ chị Thanh, cháu Phạm Đình Hưng, sinh năm 2007, là con đẻ chị Thanh.
Cháu Phạm Thu Hà, sinh năm 2008, là con đẻ chị Thanh.
Và cháu Vũ Khánh Huyền, sinh năm 2013, là cháu ruột, con chị gái chị Thanh.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc tại công điện số 8031 CD VPCP ra ngày 24 tháng 9 năm 2000.
Bộ Công an, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh và các cơ quan liên quan tiếp tục tiến hành điều tra truy bắt đối tượng và đồng phạm.
Làm rõ nguyên nhân gây ra vụ giết người nêu trên, xử lý nghiêm minh trước pháp.